Trong câu chuyện gian lận điểm thi này, bên cạnh việc trực tiếp tham gia của các cán bộ địa phương và ngành giáo dục.
Thì điều mà nhiều người còn băn khoăn đó là một số thí sinh nằm trong danh sách gian lận nhưng lại vẫn được học tiếp tại một số trường đại học.
Liên quan tới vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã trao đổi thẳng thắn nêu rõ quan điểm của ông.
Người đứng đầu ngành giáo dục cho biết, ông không chấp nhận những cán bộ, giáo viên có hành vi gian lận điểm thi cho thí sinh.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 được tiếp tục đứng trong hàng ngũ của ngành.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương xem xét, xử lý nghiêm những cán bộ, công chức, viên chức trong ngành giáo dục.
Có hành vi gian lận điểm thi cho con em mình. Tinh thần là cương quyết đưa ra khỏi ngành giáo dục những cán bộ này.
Bộ đang tích cực phối hợp với Bộ Công an nhanh.
Chóng xác định đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm minh, công bằng, chính xác, không bao che và công khai, minh bạch.